Tăng 6,2%. Tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca mắc Covid-19 nhập viện vẫn cao hơn số xuất viện.
Số ca mắc COVID-19 nặng, tử vong vẫn đang có xu hướng tăng, đặc biệt tập trung ở nhóm có bệnh lý nền tuổi trên 50.
Theo đó, căn cứ thực tế và các kịch bản ứng phó tương ứng với các tình huống, diễn tiến của dịch bệnh.
Sở Y tế yêu cầu tất cả bệnh viện trên địa bàn thành phố tái cấu trúc chức năng bệnh viện để thích ứng với tình hình dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Các cơ sở khám chữa bệnh phải tổ chức phân luồng.
Sàng lọc những người nghi nhiễm để phát hiện ca bệnh, quản lý chặt chẽ, tránh lây nhiễm chéo.
Củng cố và chuyển đổi khu cách ly tại các bệnh viện thành đơn vị covid mười chín để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh.
Trong đó đảm bảo mỗi đơn vị có số giường tối thiểu bằng 10% tổng số giường của cả bệnh viện.
Chưa bao gồm số giường của khoa đơn vị hồi sức covid mười chín.
Sở Y tế đề nghị tất cả bệnh viện đa khoa, chuyên khoa, không thuộc các bệnh viện chuyển đổi công năng hoặc bệnh viện tách đôi.
Xây dựng kế hoạch với quy mô giường điều trị và hồi sức COVID-19 nếu có, để sẵn sàng đáp ứng yêu cầu điều trị trong tình hình mới.
Quý vị thân mến, sự xuất hiện của biến chủng mới Omicron đã khiến cho các chuyên gia y tế thế giới vô cùng lo lắng về tốc độ lây lan của biến chủng này.
Trước tình hình đó, các chuyên gia tp Hcm đã đưa ra một kịch bản nhằm ứng phó với biến chủng Omicron nếu xâm nhập tp Hcm.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, nếu Omicron có tốc độ lây nhiễm cao.
Biến chủng này hoàn toàn có thể xâm nhập và lây lan tại Việt Nam.
Phó giáo sư Dũng cho biết, một điều chắc chắn là Omicron sẽ tới thành phố Hồ Chí Minh nếu biến chủng này có tốc độ lây lan nhanh.
Vấn đề chỉ là thời gian sớm hay muộn mà thôi.
Ông chia sẻ, tôi cũng như nhiều nhà khoa học hay các chính trị gia trên thế giới hiện vẫn phải dùng từ buy time.
Tức là câu giờ, có nghĩa là chúng ta không bao giờ ngăn chặn hoàn toàn được biến chủng này.
Chúng sẽ vào, nhưng khi biến chủng này xâm.
Nhập mà chúng ta không kịp chuẩn bị kịch bản thì sẽ rơi vào bị động.
Và lúc này rất có thể sẽ bùng phát làn sóng khác, làm sụp đổ thành quả chống dịch.
Do đó, ông cho rằng chúng ta cần câu giờ, trì hoãn tối đa thời gian để dịch lây lan chậm hơn.
Lúc này các nhà khoa học mới có đủ thời gian để nghiên cứu đặc tính của Omicron.
Từ đó quyết định được giải pháp để ứng phó phù hợp với biến chủng này.
Ví dụ, nếu biến chủng có tốc độ lây lan nhanh, không làm tăng bệnh nặng lúc này.
Chúng ta cũng không quá sợ hãi.
Các giải pháp phòng chống dịch sẵn sàng ở mức độ vừa phải.
Nếu Omicron hiền lành hơn thì chúng cũng sẽ tiêu diệt chủng Delta.
Còn giả sử Omicron là biến chủng dữ hơn, chúng ta cần có giải pháp cứng rắn để chống lại nó.
Nếu các nghiên cứu cho thấy chúng ta vẫn không thể thoát được vaccine.
Giải pháp đơn giản là tiêm mũi tăng cường.
Còn nếu chúng dữ hơn và kháng vaccine, lúc này buộc phải có loại vaccine để chống lại biến chủng mới này.
Ông hy vọng.
Trong 2 tuần tới, các nhà khoa học sẽ có bằng chứng đầy đủ.
Và lúc đó, các quốc gia cũng như chúng ta sẽ có quyết định chính xác hơn.
Còn hiện tại, chính phủ các nước vẫn cố gắng ngăn chặn sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý tiếp theo.
Trước sự việc 120 trẻ em nhập viện sau khi tiêm vaccine ở Thanh Hóa.
Đã có thông tin cho rằng Thanh Hóa đưa ra quyết định ngừng tiêm lô vaccine này.
Mới đây, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa khẳng định.
Các lô vaccine vẫn được sử dụng bình thường.
Ông Lương Ngọc Trương, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa CDC cho biết.
Tỉnh vừa được phân bổ 117 liều vaccine Pfizer để tiêm mũi 1 cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Trên 27 huyện, thị, thành phố.
Đến hết ngày 2 tháng 12, toàn tỉnh đã tiêm được 83.196 liều.
Trong đó, có 895 em có phản ứng thông thường với các biểu hiện.
Sưng đau chỗ tiêm, buồn nôn, chóng mặt, thoáng qua.
Các trường hợp này đã ổn định sức khỏe và tiếp tục được theo dõi tại nhà.
Hơn 120 em nhập viện điều trị sau tiêm.
Trong đó có 26 trường hợp phản vệ độ 1, 2 đã ổn định ở các huyện thị như Vĩnh Lộc.
Thị xã Nghi Sơn, Hà Trung, Bỉm Sơn, Thạch Thành, Cẩm Thủy.
Trước thông tin Thanh Hóa đã dừng tiêm lô vaccine nói trên.
Ông Trương khẳng định không có quyết định dừng tiêm.
Ông Trương nhấn mạnh, hiện tại các huyện trên địa bàn tỉnh đang tiếp tục tiêm các lô vaccine bình thường.
Hôm qua thêm một lô mới về, tỉnh tiêm song song cả hai lô.
Số vaccine của hai lô có tỷ lệ phản ứng tương đương với nhau.
Đến thời điểm này, tôi khẳng định rằng không có chuyện dừng tiêm lô vaccine nào.
Mặc dù tình hình dịch bệnh diễn biến còn rất phức tạp.
Nhưng tại nhiều địa phương vẫn quyết định cho học sinh đi học lại bình thường.
Mới đây tại Nghệ An đã ghi nhận 26 học sinh nhiễm COVID-19.
Chính quyền địa phương đã lập tức thông báo nhiều trường nghỉ học.
Theo thông tin ghi nhận được, 26 học sinh hai trường trung học cơ sở.
Tại huyện Yên Thành và Quỳ Châu ở Nghệ An có kết quả dương tính với.
covid mười chín vào ngày ba tháng mười hai
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Nghệ An cho biết.
Trong số này, 11 em là học sinh trung học cơ sở Công Thành, huyện Yên Thành.
Để phòng chống dịch, chính quyền xã Công Thành đã trưng dụng trường.
Làm địa điểm cách ly tập trung, đồng thời cho toàn bộ ba cấp từ mầm non.
Đến trung học cơ sở của xã với hơn 2.300 em nghỉ học.
Nhà chức trách đã truy vết được 168 F1 là học sinh trường trung học cơ sở Công Thành.
Đại diện xã Công Thành cho biết, theo quy định, các em thuộc diện được cách ly.
Với điều kiện gia đình đảm bảo cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, hầu hết gia đình có các F1 này không đáp ứng yêu cầu về cơ sở.
Nên huyện cũng tổ chức cách ly tập trung để đảm bảo phòng dịch.
Tại huyện Quỳ Châu, 15 học sinh trung học cơ sở Tiến Thắng có kết quả nhiễm Covid-19.
Lãnh đạo phòng giáo dục huyện Quỳ Châu cho biết, hơn 400 học sinh của trường.
Đã nghỉ học trực tiếp, lực lượng chức năng đang tập trung truy vết F1.
Ở một diễn biến khác thì sau thời gian dài học trực tuyến.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19 đến nay, nhiều trường đại học ở nhiều địa phương.
đã đưa ra quyết định cho sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
Đại học Đà Nẵng cho hay đã yêu cầu các trường thành viên, các đơn vị trực thuộc.
Thực hiện việc dạy học trực tiếp cho sinh viên.
Theo đó, các trường tổ chức cho sinh viên, lưu học sinh, học viên học tập trực tiếp.
Trước Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Tiến sĩ Lê Nguyên Bảo, hiệu trưởng trường Đại học Duy Tân Đà Nẵng.
Đã ký thông báo thời gian tổ chức đào tạo tập trung.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 4 tháng 12, trường sẽ tổ chức các kỳ thi tập trung.
Kết thúc học phần cho học viên sau đại học và thi trực tuyến với các kỳ thi.
Khảo sát tiếng Anh, tin học theo chuẩn đầu ra, phục vụ xét công nhận tốt nghiệp.
Từ ngày 13 tháng 12, trường tổ chức giảng dạy tập trung kết hợp trực tuyến.
Cho sinh viên trong trường.
Những sinh viên ở các địa phương khác hoặc không đủ điều kiện phòng chống dịch.
Và các năm còn lại tiếp tục học trực tuyến.
Dự kiến trường sẽ học tập trung hoàn toàn sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Bắt đầu từ ngày 8 tháng 2 năm 2021.
Đồng thời, một loạt trường đại học ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ra quyết định.
Cho sinh viên quay trở lại trường học.
Danh sách các trường bao gồm Đại học Khoa học Tự nhiên Đại học Quốc gia.
Tp hcm, Đại học Y Dược Tp hcm, Đại học Công nghệ Tp hcm HUTECH.
Đại học Công nghiệp Thực phẩm tp Hcm.
Căn cứ vào tình hình dịch bệnh hiện tại địa phương, mỗi trường đại học.
Đều đưa ra những yêu cầu đối với sinh viên trực thuộc trường của mình.
Nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh tốt nhất. Liên quan đến việc.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 tại tp hcm.
Với số lượng trên 70% người F cách ly tại nhà và khu cách ly tập trung.
Nhu cầu cần các gói thuốc điều trị COVID-19 ở tp hcm hiện khá cao.
Tuy vậy, theo các chuyên gia, không phải ca F nào cũng cần phải sử dụng thuốc.
Các thuốc điều trị tại nhà bao gồm ba gói A, B, C.
Trong đó, gói thuốc A là những thuốc thông dụng bao gồm thuốc hạ sốt.
Và thuốc nâng cao thể trạng, gói thuốc B là thuốc kháng viêm.
Và thuốc chống đông. Gói thuốc C là thuốc kháng virus.
Được sử dụng theo chương trình can thiệp cộng đồng có kiểm soát của Bộ Y tế.
Trong hướng dẫn mới nhất về gói chăm sóc sức khỏe cho F cách ly tại nhà.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu trong vòng 24 giờ sau khi nhận được danh sách f.
Cơ sở quản lý người nhiễm covid mười chín tại nhà được phân công.
Phải tiếp cận đánh giá các điều kiện cách ly tại nhà.
Nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà thì phát gói A cho người F không có triệu chứng.
Và cấp ngay gói A, C nếu người F có triệu chứng nhẹ.
Theo đó, về quy trình khi người dân báo, trạm y tế sẽ cử lực lượng xuống test nhanh.
Nếu dương tính sẽ phát luôn túi A đầy đủ.
Còn túi C, các bác sĩ của trạm y tế lưu động sẽ kiểm tra tình hình sức khỏe.
Xem có đủ điều kiện cấp phát hay không.
Thực tế nhiều người F không có triệu chứng gì cả.
Chưa đến mức phải uống gói thuốc C, nhưng vẫn yêu cầu có bằng được thuốc để uống ngay.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trong cả nước sử dụng Monupiravir.
Tức gói C, trong điều trị kiểm soát cho bệnh nhân COVID-19 nhẹ.
Từ tháng 8, thành phố tiếp nhận khoảng 116 liều.
Với số lượng thuốc được cấp theo cập nhật đến giữa tháng 11, toàn thành phố chỉ còn 2.000 liều.
Và Sở Y tế tp hcm đã đề nghị Bộ Y tế xem xét cấp bổ sung 100.000 liều Monupiravir.
Một đại diện Sở Y tế tp Hcm cho biết, đề xuất nêu trên vẫn chưa được đáp ứng.
Thay vào đó, Bộ Y tế vừa phân bổ cho thành phố 120.000 viên Favipiravir.
Một loại thuốc kháng virus khác hỗ trợ F.
Thay gói thuốc C Monopiravir trước đó.
Xin mời quý vị cùng đến với tin tức mới nhất về biến chủng Omicron.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã nỗ lực trấn an dân chúng.
Về hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 hiện có.
Khi cho rằng chúng vẫn có thể giúp tránh mắc COVID-19 nặng từ biến thể Omicron.
Ngoài ra, WHO nhấn mạnh các biện pháp ngăn chặn biến thể Delta.
Cũng có thể sử dụng để đối phó với Omicron.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus.
Thúc giục các quốc gia bảo đảm sự tiếp cận công bằng đối với vaccine.
Xét nghiệm và phương pháp điều trị trên toàn thế giới.
Dù vậy, trưởng nhóm khoa học của WHO Soumya Swaminathan nói thêm rằng WHO vẫn cần tìm hiểu xem.
Liệu những vaccine này có suy giảm hiệu quả phòng ngừa trước biến thể mới nói trên hay không?
Được biết, WHO dự báo có thể mất vài tuần để hoàn thành các nghiên cứu về Omicron để xem liệu có.
Bất kỳ thay đổi nào về khả năng lây nhiễm, mức độ nghiêm trọng hoặc tác động đến vaccine, xét nghiệm và phương pháp điều.
Trị COVID-19 hay không. Trước mắt, WHO cho biết, những dữ liệu ban đầu cho thấy phần lớn ca nhiễm liên quan đến Omicron là.
Các ca nhẹ hoặc không có biểu hiện triệu chứng. Bà Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật về.
Covid-19 của WHO khẳng định, cơ quan này hiện chưa ghi nhận bất kỳ trường hợp tử vong nào liên quan đến.
biến thể omicron các cơ quan y tế nam phi cho biết biến thể omicron gây ra nguy cơ tải nhiễm cao
Các cơ quan y tế Nam Phi cho biết, biến thể Omicron gây ra nguy cơ tái nhiễm cao gấp 3 lần so.

Trung tâm mô hình hóa và phân tích dịch tễ Nam Phi cùng với Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia cho biết.
Những phát hiện mới nhất này cung cấp bằng chứng dịch tễ học cho thấy khả năng né tránh miễn dịch của.
Omicron ở những người từng mắc bệnh trước đó. Trước đó cùng ngày, nhà vi sinh học Anne von Gottberg.
Tại NICD, cũng đã bày tỏ quan điểm tương tự tại một cuộc họp báo trực tuyến do Tổ chức Y tế Thế.
Giới tổ chức, nói rằng Nam Phi đang chứng kiến sự gia tăng các ca tái nhiễm COVID-19 do Omicron.
Nam Phi đã chứng kiến số ca mắc COVID-19 theo ngày tăng đột biến trong thời gian gần đây. Chính phủ.
Nước này cho biết đã ghi nhận 11.535 ca mắc mới trong 24 giờ qua, cao gấp nhiều lần so với con số.
Cách đây 10 ngày. Sau khi phối hợp với một mạng lưới các tổ chức y tế tiến hành giải trình tự.
Trên đối với những mẫu bệnh phẩm thu thập được, Viện các bệnh truyền nhiễm quốc gia cho biết.
Biến thể Omicron có thể đạt được một số.
Khả năng tránh phản ứng miễn dịch và nhanh chóng trở thành biến thể vượt trội tại quốc gia này.
Kết thúc bản tin ngày hôm nay, trước sự xuất hiện của Omicron đã làm nổi bật hệ quả của bất bình.
Đẳng vaccine trên toàn cầu. Các chuyên gia cho rằng biến thể mới này cũng là hồi chuông cảnh báo.
Cho những quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng thấp ở châu Á.
Theo báo cáo, châu Phi chỉ có 10,4% dân số đã được tiêm một mũi vaccine. Trong khi đó, 64% dân số ở Bắc.
Mỹ và 62% dân số châu Âu đã được tiêm chủng đầy đủ.
Còn tại châu Á, tỷ lệ tiêm chủng dù đã bứt tốc nhưng vẫn ở mức thấp.
Trong khi đó, các nhà khoa học cảnh báo số lượng lớn dân số chưa được tiêm chủng có thể.
Tạo điều kiện thuận lợi cho virus đột biến và phát triển, tạo ra một biến thể mới tương tự Omicron.
Các nhà phân tích và nhà dịch tễ học châu Phi đã rất phẫn nộ khi lục địa của họ bị bỏ lại phía sau.
Trong chương trình tiêm chủng và phải hứng chịu hậu quả nghiêm trọng như hiện tại.
Trước tình hình này, giới khoa học cảnh báo sự xuất hiện của biến thể Omicron cũng là một.
Bài học để những quốc gia châu Á tránh mắc phải sai lầm tương tự khi vẫn còn số lượng.
Lớn người dân chưa tiêm chủng. Dù đã đạt được bước tiến tích cực trong nỗ lực tiêm chủng cho.
Người dân, nhưng khả năng tiếp cận vaccine ở một số quốc gia châu Á vẫn rất hạn chế. Hầu hết.
Các nước trong khu vực đều triển khai vaccine tương đối muộn, phần lớn là do khả năng sản.
Xuất vaccine còn hạn chế, những thách thức về hậu cần và sự chậm trễ trong việc chuyển giao vaccine.
Những thông tin trên đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.